Thưa quý vị, do ảnh hưởng của rìa phía bắc rãnh áp thấp có trục đi qua khu vực Bắc Trung Bộ.
Kết hợp với hội tụ gió yếu trên độ cao khoảng 1.500 m.
Nên cho đêm nay tại khu vực vùng núi của Bắc Bộ sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ sẽ có mưa, mưa vừa.
Với lượng mưa đạt ở mức là từ 20 đến 50 mm trong vòng 12 giờ.
Và có nơi là trên 70 mm.
Từ ngày mai ngày bốn tháng 9 thì rãnh áp thấp sẽ có xu hướng dịch dần xuống phía Nam.
Nhưng nhiễu động của đới gió đông trên cao vẫn có thể duy trì tình trạng mưa rào và rông rải rác tại đây.
Lúc đêm và sáng sớm, cục bộ xảy ra mưa vừa mưa to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ trên khu vực giao động ở mức là từ 23 đến 33 độ, có nơi cao hơn.
Với thời tiết vẫn là khá mát mẻ và dễ chịu.
Tương tự cho đêm nay, tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Tây Bắc Bộ.
Vẫn chịu ảnh hưởng của rãnh áp thấp kết hợp với hội tụ gió trên cao.
Duy trì mưa rông rải rác, cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Với lượng mưa là từ 20 đến 50 mm trong 12 giờ.
Và cũng sang đến ngày bốn tháng 9 thì khi rãnh áp thấp di chuyển dần xuống phía Nam.
Thì vùng mưa sẽ thu hẹp cả về diện và lượng.
Nhưng cục bộ vẫn có thể xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Kèm theo tố lốc và gió giật mạnh, người dân cần đề cao cảnh giác.
Do có mưa nên nền nhiệt độ trên khu vực này chưa có dấu hiệu tăng cao.
Khi mức nhiệt giữa trưa và đầu giờ chiều trong 3 ngày tới tại đây.
Đạt trong khoảng là 31 ba mươi bốn độ.
Đối với các tỉnh miền Trung, hiện tại dãnh áp thấp có trục đi qua khu vực Bắc Trung Bộ.
Đang có xu hướng dịch dần xuống phía nam.
Nhận định trong thời kỳ 3 ngày tới, hệ thống gây mưa này hoạt động chính.
Ở khu vực Trung Trung Bộ, do đó toàn miền Trung sẽ đều có mưa.
Nhưng do hoạt động dạnh áp thấp không có mạnh mẽ.
Nên tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế.
Cho đêm nay sẽ có mưa vừa, mưa to xảy ra ở nhiều nơi.
Còn từ mai thì vùng mưa sẽ thu hẹp lại và chỉ còn tập trung với lúc chiều tối.
Trong cơn rông cần đề phòng với khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Ban ngày thì mưa giảm ở diện vài nơi, xen kẽ vào đó là những khoảng nắng.
Với mức nhiệt tại Thanh Hóa, Thừa Thiên Huế là từ 23 đến 33 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận, Bình Thuận cho đêm nay.
Cũng chịu tác động của rãnh áp thấp nên có mưa vừa đến mưa to nhiều nơi.
Từ ngày mai thì dãnh áp thấp có xu hướng dịch chuyển dần xuống khu vực Trung Trung Bộ.
Hoạt động yếu dần nên trong 3 ngày tới vùng mưa lớn sẽ thu hẹp dần.
Tuy nhiên, người dân tại đây vẫn cần đề cao cảnh giác với tố lốc.
Và gió giật mạnh có thể đi kèm trong cơn rông.
Nên nhiệt độ trên khu vực sẽ có xu hướng nhích nhẹ lên.
Cao nhất trong ngày xung quanh mức là 31 ba mươi bốn độ.
Vùng cao Tây Nguyên do chịu ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam.
Có cường độ mạnh kết hợp với dãy ngáp thấp.
Nên từ ngày hôm nay đến ngày bốn tháng 9 sẽ có mưa rào và rông vào lúc chiều tối.
Cục bộ có mưa to đến rất to với lượng mưa phổ biến là từ 40 đến 70 mm trong 24 h.
Có nơi là trên 100 mm.
Sang ngày mùng 5 và ngày mùng 6 thì cường độ gió mùa Tây Nam giảm dần.
Nên mưa cũng sẽ có phần giảm bớt.
Tuy nhiên vẫn có thể xảy ra lốc xét và gió giật mạnh.
Ban ngày tuy mưa có gián đoạn nhưng nắng không nhiều.
Nên nhiệt độ không cao, giao động trong khoảng là 20 đến 31 độ.
Tại các tỉnh thành Nam Bộ cũng chịu tác động của hệ thống gây mưa nói trên.
Nên từ nay đến ngày mùng 4 sẽ có mưa rông vào lúc chiều tối.
Có nơi xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Với lượng mưa có thể đạt ở mức là 40 70 mm.
Có nơi còn trên 100 mm.
Sau đó cũng từ ngày mùng 5 và ngày mùng 6.
Khi gió mùa Tây Nam có xu hướng yếu dần.
Thì mưa rông cũng giảm bớt về diện và lượng.
Nhưng người dân vẫn cần đề cao cảnh giác.
Với tô lốc và gió giật mạnh có thể xảy ra trong cơn rông.
Nền nhiệt tại đây cũng chưa có cơ hội tăng cao.
chưa chiều ở mức ba mươi ba mươi ba độ